hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
lan giao quản lý điều hành nhân viên của công ty sài gòn peninsula trong việc tìm người đứng tên đại diện pháp luật các công ty ma
đứng tên cổ phần vai vốn ký chứng tử rút nộp tiền để tạo dựng hồ sơ vai khống rút tiền giải ngân tại ngân hàng scb

mỗi năm bị cáo nguyễn phương anh được cấp kinh phí hoạt động một trăm linh tỷ đồng dùng để trả lương cho các cá nhân đứng tên những công ty ma
tại tòa bị cáo hồ biểu phương xác nhận bà trương mỹ lan chỉ đạo mình hỗ trợ bị cáo nguyễn phương anh thực hiện việc giải quỹ
việc giải quỹ đã có từ trước hồ biểu phương là người tiếp tục kế thừa theo chỉ đạo của bị cáo trương mỹ lan
Chỉ đạo mình hỗ trợ bị cáo Nguyễn Phương Anh thực hiện việc giải quỹ. Việc giải quỹ đã có từ trước, Hồ Bửu Phương là người tiếp tục kế thừa theo chỉ đạo của bị cáo Trương Mỹ Lan. Hồ Biểu Phương là nhân vật chủ chốt trong việc tạo lập các hợp đồng hứa mua hứa bán cổ phần trong vụ tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Để giải quỹ các khoản tiền rút từ ngân hàng SCB.
Cáo trạng xác định Hồ Bửu Phương là phó tổng giám đốc phụ trách tài chính của Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
và công ty đầu tư Vạn Thịnh Pháp từ năm 2013 đến ngày 31 tháng 7 năm 2020.
Ngoài chuyên môn về tài chính, Phương còn được bị cáo Trương Mỹ Lan giao phối hợp với văn phòng hội đồng quản trị tập đoàn.
Nguyễn Phương Anh và các cá nhân liên quan lên phương án giải quỹ đối với số tiền được ngân hàng SCB giải ngân.
Do hệ sinh thái tập đoàn Vạn Thịnh Pháp rất rộng với hàng nghìn công ty vệ tinh.
Hàng nghìn người được thuê đứng tên, ký khống trên giấy tờ trắng A4 và được trả lương tháng.
Khi các khoản vay được ngân hàng SCB giải ngân vào tài khoản của công ty ma thụ hưởng tiền theo phương án vay vốn khống.
Bộ máy giải quỹ sẽ hoạt động.
Các hợp đồng hứa chuyển nhượng cổ phần khống được lập.
Trong đó các công ty ma được thụ hưởng tiền giải ngân sẽ hứa mua cổ phần của các cá nhân được thuê đứng tên.
Sau khi các công ty ma chuyển tiền, các cá nhân này sẽ đến ngân hàng ký chứng từ rút tiền.
Công ty thụ hưởng hứa mua cổ phần chỉ hạch toán vào mục các khoản phải thu.
Không làm thủ tục sang tên chuyển nhượng cổ phần nên không phát sinh thuế.
Tránh việc bị cơ quan thuế, cơ quan thanh tra kiểm tra phát hiện sai phạm.
Theo hồ sơ, có 277 khoản vay của 118 công ty tại ngân hàng SCB là bằng các hợp đồng hứa chuyển nhượng do Hồ Bửu Phương tạo lập.
Đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, các khoản vay này còn dư nợ gốc là 216.982 tỷ.
Và dư nợ lãi là 99.200.
Trong đó số tiền được rút ra dưới hình thức tạo lập hợp đồng hứa chuyển nhượng cổ phần khống là 190.771 tỷ đồng.
Hồ Bửu Phương đã giúp sức cho bị cáo Trương Mỹ Lan chiếm đoạt 163.
năm mươi năm tỷ đồng, gây thiệt hại cho ngân hàng SCB số tiền nợ lãi là chín mươi chín.
Trước câu hỏi của luật sư về số lượng tiền rất lớn cho Bùi Anh Dũng.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB là 40 tỷ đồng.
Hơn 100 tỷ đồng bằng cổ phần thưởng cho Trương Khánh Hoàng, nguyên quyền tổng giám đốc.
Và nhiều nguyên lãnh đạo khác của ngân hàng SCB.
Bị cáo Trương Mỹ Lan trình bày không nhớ cụ thể 2 tỷ hay 20 tỷ đồng, bao nhiêu cổ phiếu.
Nhưng cho đều toàn bộ giàn lãnh đạo, nhân viên của ngân hàng SCB.
Cho nhân viên ngân hàng SCB có cần xét duyệt của ai không?
Theo bị cáo, tiền đó của ngân hàng SCB hay tiền của bị cáo?
Một luật sư hỏi.
Toàn bộ tiền của bị cáo, bà Trương Mỹ Lan trả lời.
Luật sư hỏi có cái gì để chứng minh đó là tiền của bị cáo Trương Mỹ Lan hay không?
Bà này trả lời rằng bạn của mình có nhiều cổ phần bán cho ngân hàng SCB.
Còn mình không cần chứng minh.
Tiền của tôi không cần chứng minh vì nó rất nhỏ so với tôi.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đáp.
Tiền của cá nhân tôi cho họ.
Tôi nói chủ trương cho, còn thực hiện việc cho là nhân viên làm chứ tôi không trực tiếp.
Những buổi xét hỏi trước, bị cáo Bùi Anh Dũng khai về số tiền 40 tỷ đồng nhận từ bà Trương Mỹ Lan.
Vào hai dịp Tết 2020 và 2021 là nghĩ mình làm việc tốt.
Nên bà chủ thưởng.
Nhưng tại tòa sáng 13 tháng 3 năm 2024, bị cáo Trương Mỹ Lan lại khai rằng.
Vợ của Bùi Anh Dũng và con của bị cáo này cũng làm việc tại ngân hàng SCB.
Lấy danh nghĩa phu nhân của Chủ tịch Hội đồng Quản trị quấy quả khiến ngân hàng SCB rối ren hơn.
Do đó, bà Trương Mỹ Lan bảo nhân viên nói với Bùi Anh Dũng lấy số tiền đó.
Về sắp xếp chuyện gia đình và động viên vợ nghỉ việc.
Về việc định giá dự án Mũi Đèn Đỏ, luật sư đặt câu hỏi với bị cáo Dương Tấn Trước.
Với người tư vấn dự án cho tập đoàn Vạn Thịnh Pháp liên quan dự án Mũi Đèn Đỏ.
Định giá của Sanvin là 180.000 tỷ so với giá của công ty thẩm định giá Hoàng Quân là hơn 17.000 tỷ.
Bị cáo thấy tranh lệch ra sao?
Tôi hoàn toàn không biết, tôi là người không liên quan ngân hàng SCB.
Chỉ vì có mối quan hệ với chị Lan nên mới rơi vào hoàn cảnh hôm nay.
Tôi chỉ đọc phần cáo trạng liên quan tới mình.
Bị cáo Dương Tấn Trước xin phép không trả lời câu hỏi trên của luật sư.
Cáo trạng cáo buộc Dương Tấn Trước là đồng phạm của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Từng được thưởng 1.500 tỷ đồng.
Tháng 4 năm 2021, bị cáo Dương Tấn Trước được bà Trương Mỹ Lan và Trương Khánh Hoàng.
Thỏa thuận chuyển nhượng dự án Thành Yến tại phường Bình An, quận 2.
nay là thành phố Thủ Đức, cho công ty Tường Việt với giá 2.500 tỷ đồng.
Tuy nhiên, Dương Tấn Trước không phải trả tiền.
Mà chỉ cần lập hồ sơ vay 3.500 tỷ đồng tại ngân hàng SCB. Trong.
Đó 2.500 tỷ đồng là tiền nhận chuyển nhượng dự án Thanh Yến.
Tỷ đồng là tiền mà bà Trương Mỹ Lan sử dụng và có trách nhiệm trả cho ngân hàng SCB.
Ngày 19 tháng 5 năm 2021, ngân hàng SCB ký thỏa thuận cho vay.
Lần lượt giải ngân 1.700 tỷ đồng và 1.800 tỷ đồng.
Tài sản bảo đảm là hơn 7.000 m hai đất và tài sản gắn liền với đất của dự án Thanh Yến.
Đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, hai khoản vay trên còn dư nợ gốc là 3.500 tỷ đồng.
Nợ lãi là hơn 589 tỷ đồng.
Ngoài ra, bị cáo Dương Tấn Trước còn giúp bà Trương Mỹ Lan một số việc khác.
Như xin cấp giấy phép xây dựng dự án Mũi Đèn Đỏ và Sài Gòn Bình An.
Nên bà Lan chỉ đạo Trần Thị Mỹ Dung, lúc đó là Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB.
Làm hồ sơ cho công ty Tưởng Việt vay 1.500 tỷ đồng bằng phương án và hợp đồng mua bán khống.
Giữa các công ty trong nhóm công ty Tường Việt.
Ngân hàng SCB đã giải ngân 18 lần, tổng cộng là 1.498 tỷ đồng.
Cáo trạng nêu, thực chất là rút tiền ngân hàng SCB để Trương Mỹ Lan cho Dương Tấn Trước số tiền trên.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại